Từ ngày 8 tháng 3, Ủy ban Chứng khoán Nhà nước sẽ vận hành hệ thống công bố thông tin một đầu mối áp dụng đối với tổ chức niêm yết.
Đăng ký giao dịch trên Sở giao dịch chứng khoán để giảm tải đầu mối báo cáo.
Trước mắt, Ủy ban Chứng khoán Nhà nước sẽ chỉ áp dụng đối với các tổ chức niêm yết, đăng ký giao dịch trên Sở giao dịch Chứng khoán Hà Nội HNX.
Và sẽ áp dụng trước đối với 321 công ty niêm yết, 869 công ty đăng ký giao dịch.
Sau quá trình triển khai tại HNX, Ủy ban Chứng khoán Nhà nước sẽ tiếp tục triển khai việc công bố thông tin một đầu mối.
Đối với các doanh nghiệp niêm yết trên sàn chứng khoán Tp hcm HOSE.
Đây là một trong những giải pháp của Ủy ban Chứng khoán Nhà nước nhằm giảm thủ tục hành chính, giảm chi phí cho doanh nghiệp.
Tăng hiệu quả, tính kịp thời của việc công bố thông tin.
Theo Bộ Kế hoạch và Đầu tư, trong 2 tháng đầu năm, các nhà đầu tư Việt Nam đã đầu tư ra nước ngoài 17 dự án mới.
Và không thực hiện điều chỉnh vốn đầu tư đối với các dự án hiện hữu.
Tổng vốn đầu tư của Việt Nam ra nước ngoài đạt hơn 25 triệu đô la Mỹ.
Các nhà đầu tư Việt Nam đã đầu tư ra nước ngoài ở 8 ngành.
Trong đó vốn đầu tư tập trung nhiều nhất vào các ngành bán buôn, bán lẻ, hoạt động kinh doanh bất động sản, xây dựng.
Trong 2 tháng có 11 quốc gia vùng lãnh thổ nhận đầu tư của Việt Nam.
Các nước thu hút đầu tư của Việt Nam nhiều nhất lần lượt là Mỹ chiếm 26% tổng vốn đầu tư.
New Zealand chiếm 23,5%, Đức chiếm 21,5%, tiếp đến là Lào và Trung Quốc.
Lũy kế đến ngày 20 tháng 2 năm 2024, Việt Nam đã có 1.716 dự án đầu tư ra nước ngoài còn hiệu lực.
Với tổng vốn đầu tư gần 22,12 tỷ đô la Mỹ.
Cả nước đã quy hoạch gần 1.250 khu đất với quy mô gần 8.400 ha làm nhà ở xã hội.
Để triển khai đề án đầu tư ít nhất 1 triệu căn hộ nhà ở xã hội cho đối tượng thu nhập thấp.
Công nhân khu công nghiệp giai đoạn 2021-2030 vẫn cần đẩy mạnh tiến độ hơn nữa.
Để thúc đẩy nguồn lực phát triển nhà ở xã hội, vai trò bệ đỡ của nhà nước rất quan trọng.
Thông qua việc chủ động dành một khoản hàng năm hỗ trợ cấp bù lãi suất cho các ngân hàng.
Do vậy, các bộ ngành địa phương cần dự báo tốt hơn trong công tác quy hoạch.
Kế hoạch sử dụng đất, quy mô phát triển dân số, nhu cầu về nhà ở.
Cũng như hướng tới xây dựng một chương trình phát triển nhà ở xã hội lớn hơn, dài hơi hơn.
Triển khai thực hiện chương trình phát triển nhà ở của thành phố và đề án thí điểm 1 triệu căn hộ của chính phủ.
Thành phố Hà Nội đã hoàn thành 5 dự án với tổng số 5.200 căn.
Giai đoạn 2024-2025 sẽ tiếp tục triển khai thực hiện, hoàn thành 17 dự án với trên 15 căn.
Dù có nhiều thách thức, tuy nhiên từ con số thống kê về tăng trưởng ngành bất động sản đã cho thấy.
Ngành này dường như đã đi qua vùng đáy.
Thị trường bất động sản tiếp tục được kỳ vọng sẽ có nhiều chuyển biến tích cực hơn, đặc biệt là vào nửa cuối năm.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, thị trường bất động sản đã thiết lập vùng đáy vào quý 1 năm 2023.
Các chuyên gia nhận định, với tốc độ tăng trưởng âm đã giảm dần.
Ngành bất động sản đã cho thấy nhiều dấu hiệu phục hồi trở lại trong năm nay.
Sự vào cuộc của các cấp có thẩm quyền, quá trình tái cấu trúc mạnh mẽ của doanh nghiệp là nguyên nhân chính.
Đã giúp bất động sản đi qua giai đoạn khó khăn nhất.
Ngoài ra, yếu tố quan trọng phục hồi thị trường là từ nhu cầu ở thực.
Hiện mức lãi suất mua nhà đã giảm khá thấp, tạo động lực cho người dân có thể quay lại mua căn hộ có giá phù hợp.
Từ đó thanh khoản thị trường được kỳ vọng sẽ cải thiện trong thời gian tới.
Báo chí quốc tế nhận định Việt Nam đang là một trong những quốc gia nổi bật trong cuộc cách mạng nông nghiệp xanh với sản xuất lúa gạo ít carbon, phát triển nông nghiệp bền vững.
Với đề án phát triển bền vững 1 triệu hectare lúa chất lượng cao và phát thải thấp gắn với tăng trưởng xanh.
Vùng đồng bằng sông Cửu Long năm 2030, Việt Nam đang được bạn bè quốc tế đánh giá là một trong những quốc gia.
Dẫn đầu của cách mạng nông nghiệp xanh giai đoạn hiện nay.
Tờ mạng lưới tin tức châu Á cho rằng sản xuất gạo ít carbon sẽ mang lại tiềm năng cao nhất.
Để Việt Nam đạt được mục tiêu cắt giảm 30% lượng khí thải metan vào năm 2030.
Đồng thời tăng cường khả năng cạnh tranh của mặt hàng xuất khẩu chiến lược này.
Tuy nhiên, sự chuyển đổi này cũng sẽ đòi hỏi những khoản đầu tư đáng kể và những cải cách chính sách lớn.
Có đến 70% doanh nghiệp Việt Nam được khảo sát mới đây cho biết sẽ tăng ngân sách cho đổi mới sáng tạo trong ít nhất 2 năm tới.
Theo báo cáo những người khổng lồ mới nổi ở châu Á Thái Bình Dương do ngân hàng HSBC và công ty kiểm toán toàn cầu KPMG công bố.
Việt Nam đang là một trong các quốc gia có môi trường khởi nghiệp trẻ và năng động bậc nhất châu Á.
Đây chính là nguồn lực cho đổi mới sáng tạo quốc gia.
Năm 2023, Việt Nam được xếp hạng 46.
Trên 132 quốc gia, nền kinh tế trong báo cáo chỉ số đổi mới sáng tạo toàn cầu, tăng hai bậc so với năm 2022.
Nhờ vậy, Việt Nam đang trở thành một trong những điểm đến hấp dẫn của các tập đoàn công nghệ toàn cầu.
Không chỉ đáp ứng sản xuất mà còn là nghiên cứu, phát triển công nghệ.
Thương mại điện tử vẫn là điểm sáng của nền kinh tế khi duy trì mức tăng trưởng mạnh mẽ.
Tuy nhiên, cùng với đó thì người dùng cũng ngày càng khắt khe hơn.
Các chiến dịch sàng lọc nhà bán hàng trên môi trường online vào lúc này cũng cho thấy các sàn thương mại điện tử.
Đang dần tập trung vào chất lượng dịch vụ.
Trục lợi ưu đãi là hành vi người bán hoặc người mua cố tình tạo ra các đơn hàng ảo.
Và thực hiện các giao dịch trên sàn thương mại điện tử nhằm hưởng các ưu đãi giảm giá, miễn phí giao hàng từ sàn.
Người bán sau đó sẽ hoàn lại tiền cho người mua.
Giao dịch không được thực hiện, người mua không mất tiền, nhưng sàn thương mại điện tử vẫn phải trả khoản ưu đãi cho người bán.
Theo các chuyên gia, tình trạng trục lợi ưu đãi này đã diễn ra từ lâu và khá phổ biến trên thị trường.
Các sàn thương mại điện tử cũng cho biết việc rà soát, phát hiện gian lận và đưa ra cảnh báo luôn được thực hiện thường xuyên.
Nhưng sẽ phải mạnh tay với các biện pháp xử lý.
Mặc dù đến ngày 1 tháng 7, chính phủ mới tiến hành điều chỉnh tiền lương tối thiểu vùng năm 2024.
Nhưng ngay tại thời điểm này, nhiều doanh nghiệp đã chủ động tăng lương sớm, tăng thu nhập để giữ chân lao động đầu năm.
Sau Tết thường là thời điểm biến động nhân sự do nhiều lao động nhảy việc.
Chủ động tăng lương sớm được xem là giải pháp giúp doanh nghiệp giữ chân lao động.
Tại nhiều doanh nghiệp sản xuất, mức lương cho người lao động đã được điều chỉnh tăng từ 4 đến 5% tùy vào từng vị trí.
Với hình thức khoán sản phẩm, nếu công nhân làm tốt, mức thu nhập có thể cao hơn.
Dù còn khó khăn, song việc nhiều doanh nghiệp chủ động thực hiện tăng lương sớm đã giúp ổn định quan hệ lao động.
Giảm đáng kể số vụ ngừng việc tập thể so với các năm trước.
Đặc biệt, đồng bộ với việc tăng lương ở khu vực công chức, viên chức nhà nước kể từ ngày 1 tháng 7 tới đây.
Trong bối cảnh nhu cầu thị trường trong và ngoài nước chú trọng các sản phẩm thân thiện môi trường.
Thì việc hỗ trợ các hợp tác xã mây che đan tìm kiếm đơn hàng, thúc đẩy xuất khẩu sẽ khai thác được thế mạnh ở ngành hàng này.
Việt Nam đang là một trong ba quốc gia xuất khẩu mây che đan lớn nhất thế giới cùng với Trung Quốc và Philippines.
Dù xuất khẩu mặt hàng mây che đan năm 2023 giảm 10,4% so với cùng kỳ năm.
Nhưng đây vẫn là một trong những mặt hàng xuất khẩu đầy tiềm năng.
Theo các chuyên gia, việc ký kết các hiệp định thương mại tự do như CPTPP, RCEP, EVFTA.
Đã giúp cho việc xuất khẩu mặt hàng này của Việt Nam rộng mở, đặc biệt là tới những thị trường lớn như Mỹ, châu Âu, Nhật Bản.
Bởi người dân ở các nước này ưa dùng các sản phẩm có chất liệu thân thiện với môi trường.
Tuy nhiên, để khai thác được những thế mạnh này, hàng mây che đan của Việt Nam phải tìm được những dấu ấn riêng.
Cạnh tranh với những sản phẩm cùng loại của các nước khác.